Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị về việc thực hiện quy định số 09 của Ban Bí thư.
Về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của trường chính trị tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và một số vấn đề về công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ hiện nay.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã chỉ ra chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của trường chính trị tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, những điểm mới của quy định này về vị trí chức năng của trường chính trị.
Ở mỗi trường chính trị chỉ còn trực thuộc một đầu mối là cấp ủy tỉnh.
Quy định trên khẳng định bản chất trường Đảng là một ban đảng mang tính đặc thù.
Có vị trí vai trò quan trọng khác với các cơ sở giáo dục đào tạo khác trên địa bàn.
Đồng thời, quy định này khắc phục tình trạng không thống nhất về đầu mối quản lý, điều hành.
Sử dụng con dấu, thể thức văn bản đối với trường chính trị.